Nằm trong khuôn khổ tuần lễ văn hóa Bỉ 2016 tại Việt Nam, tại tỉnh Hưng Yên đã diễn ra lễ hội Bi Ngày hội Bỉ.
Chương trình do Đại sứ quán Bỉ tổ chức đã thu hút đông đảo sự tham gia của du khách và những người Bỉ đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Tuần lễ văn hóa Bỉ chính thức được khai mạc trong hoạt động của lễ hội.
Tại sự kiện đã giới thiệu những nét đặc trưng của văn hóa và con người đất nước Bỉ đến đông đảo người dân Việt Nam.
Bỉ và Việt Nam đã có mối quan hệ hợp tác hơn 40 năm qua. Because we feel that Belgium is, there is already quite some cooperation, already 40 year development cooperation. Do đó, chúng tôi thấy đây là thời điểm thích hợp để giới thiệu tới công chúng Việt Nam những nét đặc sắc về văn hóa và con người của đất nước Bỉ, nhằm đẩy mạnh và thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị giữa hai quốc gia. And in 2018 we will also celebrate the 45 years of diplomatic relations between Vietnam and Belgium.
Với nhiều gian hàng, khu vui chơi được bố trí trong khuôn viên của công viên mùa hạ, khách tham dự có thể khám phá văn hóa, văn học, điện ảnh, giáo dục, các vùng thành phố thiên nhiên và doanh nghiệp Bỉ.
Đồng thời, tìm hiểu nhiều hơn về hợp tác giữa Việt Nam và Bỉ, thưởng thức các món ăn nổi tiếng của Bỉ như sô cô la, bánh Welles, bia.
Sứ quán Bỉ đã tổ chức một cái festival, theo tôi là festival thì đúng hơn, về văn hóa, về ẩm thực cũng như là về đào tạo, thì cũng là góp phần làm cho cư dân Hà Nội và cư dân Ecopark nói riêng hòa nhập và chia sẻ và tìm hiểu được thêm cái nền văn hóa của Bỉ. Thì em cảm thấy mình có thể học hỏi được rất là nhiều điều về cái phong cách chuyên nghiệp và nhiệt thành của người Bỉ, đặc biệt là trong các vấn đề về văn hóa. Và được ở đây hôm nay thì em.
Ngày hội Bỉ là cơ hội để người dân thủ đô có thể khám phá những nét văn hóa đặc sắc cũng như những thành tựu về phát triển kinh tế của nước Bỉ.
Đây cũng là cơ hội thắt chặt tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Bỉ sau hơn 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
1973-2016.